Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Âu Thị Thanh Hằng, 26 tuổi.
Trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không có nghề nghiệp ổn định nhưng Hằng lại thường xuyên đăng tải.
Các hình ảnh ăn chơi tại các địa điểm sang trọng, đi xe ô tô hạng sang.
Ở trung cư cao cấp, khoe trong tài khoản lúc nào cũng có hàng tỷ đồng.
Và tự giới thiệu bản thân là một doanh nhân bất động sản thành đạt.
Để thu hút sự theo dõi của nhiều người và kêu gọi các nhà đầu tư.
Với thủ đoạn trên, Hằng đã lừa đảo và chiếm đoạt số tiền gần 8 tỷ đồng.
Của một nạn nhân trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Hiện chuyên án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Ban chuyên án thông báo những ai là nạn nhân của Âu Thị Thanh Hằng.
Thì nhanh chóng liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Để phối hợp điều tra.
Thưa quý vị, trong lúc tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên thuộc thủy phận xã Thành Thới A.
Huyện Mỏ Cầy Nam, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bến Tre.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai ghe gỗ không biển kiểm soát.
Đang có hành vi bơm hút cát trái phép lên hai tàu sắt không có biển kiểm soát.
Có tải trọng khoảng 250 tấn.
Qua làm việc với các đối tượng không xuất trình được giấy tờ có liên quan.
Tiến hành đo đạt, cơ quan công an đã phát hiện trên hai tàu sắt.
Đang chứa trên 135 mét khối cát.
Các đối tượng thừa nhận toàn bộ số cát trên vừa được hút trộm từ lòng sông.
Hiện cơ quan công an đã lập biên bản tạm giữ các phương tiện thủy.
Và toàn bộ số cát trên để xử lý theo quy định.
Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 20 h.
Và mở đầu bản tin là chiến công của Công an tỉnh Điện Biên.
Khi vừa triệt phá thành công đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Với tăng vật thu giữ là 115 bánh heroin với trọng lượng 40,2 kg.
Ban chuyên án do phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an.
Các đơn vị chức năng bắt giữ 4 đối tượng tại thị trấn huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Khi đang trên đường vận chuyển 115 bánh heroin đi tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt là Giàng A Trừ, Ly A Khá, Ly A Mạnh và Giàng A Só.
Cùng chú tại bản Tin Lán, xã Núa Ngam, huyện Điện Biên.
Năm bánh heroin được các đối tượng mang theo trong bốn ba lô.
Cùng với 5 điện thoại và hơn 10 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy này mua từ Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ tại Lào Cai.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, liên quan đến vụ hai nhóm thanh niên hỗn chiến bằng bom xăng trên đường phố.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa đã triệu tập 22 thanh thiếu niên.
Có độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi lên làm việc.
Các đối tượng này đều trú tại thành phố Biên Hòa.
Theo xác minh ban đầu.
Đinh Văn Đức và Trần Hoàng Lâm xảy ra mâu thuẫn do ghen tuông.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 15 tháng 5, Đức và Lâm đã gọi thêm hàng chục thanh thiếu niên.
Mang dao, bom xăng, súng bắn đạn cao su đến điểm hẹn.
Khi đến gần khu vực cầu Vạt, hai nhóm lao vào ẩu đả, ném bom xăng vào nhau.
Đặc biệt, một người trong nhóm của Lâm đã dùng súng bắn đạn cao su tấn công.
Khiến Đức bị thương ở đùi phải nhập viện cấp cứu.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm thanh thiếu niên trên.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng kêu gọi những người đang bỏ trốn sớm ra trình diện.
Để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác vào chiều ngày hôm nay.
Tại phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các đồng phạm.
Tham gia buôn bán thuốc giả tiếp tục với phần tranh luận.
Bên cạnh phần bào chữa của luật sư, các bị cáo đã tự bào chữa trước tòa.
Nhằm giải trình cho những sai phạm mà Viện Kiểm sát đã cáo buộc.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường thừa nhận đã sai phạm khi ký ban hành công văn.
Số 5249 ngày 25 tháng 5 năm 2009 về việc hướng dẫn một số yêu cầu về hồ sơ pháp lý.
Trong hồ sơ đăng ký thuốc nước ngoài, dẫn đến việc 7 loại thuốc xin cấp số đăng ký.
Đều không được hợp pháp hóa lãnh sự, trái với quy định tại Điều 26 pháp lệnh về lãnh sự.
Và điều 3 thông tư số 01 của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao quy định thể lệ hợp pháp hóa giấy tờ tài liệu.
Bị cáo Cường thừa nhận đây là nguyên nhân sau cùng dẫn đến những sai phạm trong vụ án này.
Trình bày tại tòa, các luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Quốc Cường cho rằng quá trình điều tra.
Và tại tòa, bị cáo Cường luôn hợp tác, tác thành khẩn báo, bày tỏ sự đau lòng khi xảy ra vụ việc.
Bị cáo Cường rất áy náy nên đã tự nguyện nộp số tiền khắc phục hậu quả là hơn 1,8 tỷ đồng.
Các luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo Cường được hưởng khoan hồng của.
Pháp luật. Vào sáng ngày mai, ngày 17 tháng 5, phiên tòa sẽ tiếp tục với phần đối đáp của đại diện Viện Kiểm sát.
Vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Thái Bình.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận và đánh giá cao kết quả Công an tỉnh.
Thái Bình đạt được trong thời gian qua, đồng chí đề nghị công an tỉnh tiếp tục quán triệt triển khai hiệu quả.
Các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương, chỉ đạo của Bộ Công an trong đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh, làm tốt công tác nắm tình hình, kịp thời tham mưu cho.
Các cấp ủy chính quyền địa phương trong đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, triển khai các biện.
Pháp nghiệp vụ, nắm tình hình cơ sở, không để bị động bất ngờ. Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đề.
Nghị Công an tỉnh Thái Bình tiếp tục triển khai hiệu quả các đề án của Bộ Công an liên quan đến phát.
Ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử, quản lý căn cước công dân gắn chip điện.
Tử, làm tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng đoàn.
Kết trong sạch vững mạnh. Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã dự lễ công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về thành lập phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ.
Cao thuộc Công an tỉnh Thái Bình. Nhân dịp kỷ niệm 50 năm chiến dịch phòng ngự cánh đồng Chum.
Xiêng Khoảng, ngày 21 tháng 5 năm 1972, ngày 21 tháng 5 năm 2022, Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp.
Với tỉnh ủy Nghệ An tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề 50 năm chiến dịch phòng ngự cánh đồng chum.
Xiêng Khoảng, thắng lợi và bài học kinh nghiệm. Và trong sáng nay, họp báo giới thiệu về hội thảo.
Khoa học quan trọng này cũng đã được tổ chức tại Hà Nội. Nội dung chính của hội thảo tập trung.
Phân tích làm rõ đường lối chủ trương lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Trung ương Đảng.
Chuẩn bị cho cuộc tiến công.
nội dung chính của hội thảo tập trung phân tích làm rõ đường lối chủ trương lãnh đạo chỉ đạo
Với lực lượng vũ trang cách mạng Lào, triển khai tổ chức mở chiến dịch trên chiến trường nước bạn, đồng thời đánh giá tầm vóc, ý nghĩa, nguyên nhân thắng lợi và những bài học lịch sử, kinh nghiệm về nghệ thuật chỉ đạo xây dựng và thực hành.
Tác chiến chiến dịch. Trên cơ sở đó, vận dụng vào xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.
Thế trận chiến tranh nhân dân và xây dựng khu vực phòng thủ tỉnh, huyện trong thời kỳ mới.
Đến nay, ban tổ chức hội thảo đã nhận được gần 90 bài tham luận, trong đó nhiều bài viết đã cung cấp.
Thêm tư liệu, tài liệu mới với nhãn quan chính trị và tư duy mới, có sự phân tích sâu.
Có tính khoa học và thuyết phục. Kết quả hội thảo nhằm tri ân công lao to lớn và sự đóng góp.
Của quân và dân hai nước Việt Nam Lào, trong đó có quân và dân tỉnh Nghệ An.
Đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc nói chung.
Và trong chiến dịch phòng ngự cánh đồng chung Siêng Khoảng nói riêng, góp phần giáo dục truyền thống.
Nâng cao tinh thần yêu nước cho các thế hệ hôm nay và mai sau, bồi đắp tình đoàn kết thủy chung.
Giữa hai nước, hai quân đội và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.
Hội thảo sẽ được tổ chức ngày 20 tháng 5 năm 2022 tại tỉnh Nghệ An.
Thưa quý vị, triển khai thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực.
Điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, hay còn được gọi là đề án 06.
Được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an nhân dân ngay trong năm 2022.
Với những mục tiêu hướng tới 5 nhóm tiện ích cụ thể, hiện công an các đơn vị địa phương đã và đang tập trung.
Triển khai nhiều giải pháp. Tại tỉnh Hải Dương, để đảm bảo tiến độ, chất lượng và hiệu quả thực hiện đề án.
Với vai trò thường trực tổ công tác thực hiện đề án 06 của tỉnh.
Công an tỉnh Hải Dương đã triển khai thực hiện đề án gắn công tác chuyên môn cùng với thực hiện chuyển đổi số.
Tạo sự chuyển biến ngay từ cơ sở và tạo thuận lợi khi người dân doanh nghiệp thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Và các giao dịch điện tử.
Và trong mục tiêu điểm thời sự ngày hôm nay sẽ gửi tới quý vị việc thực hiện chuyển đổi số ngay từ cơ sở.
Tại tỉnh Hải Dương như thế nào?
Thời điểm này, Công an xã An Thượng, thành phố Hải Dương đang tập trung cấp tài khoản định danh điện tử.
Đồng thời tiến hành tích hợp các loại giấy tờ khác của công dân như thẻ bảo hiểm y tế, bằng lái xe, giấy phép lái xe.
Khi thực hiện việc thu thập hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Qua rà soát, đến nay công an xã đã cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.
Chúng tôi đã cung cấp số định danh cá nhân cho lứa tuổi từ 2004 đến 2008.
Và thông báo toàn thể các cháu đến độ tuổi để làm căn cước công dân.
Chúng tôi cũng tuyên truyền và yêu cầu những người dân và chưa được cấp mã định danh, chúng tôi sẽ vào hoàn thiện.
Tạo điều kiện cho những người mà từ nước ngoài trở về một cách hợp lý nhất và để giảm thiểu những thời gian đi lại của người dân.
Cùng với đó, với phương châm đi từng nhà, gặp từng người, lực lượng công an xã An Thượng đã triển khai tuyên truyền.
Đến từng hộ dân về các dịch vụ công trực tuyến.
Qua đó để người dân nắm và hiểu rõ những tiện ích được thụ hưởng với nhiều thủ tục hành chính chỉ bằng chiếc điện thoại.
Thế thủ tục công hành chính là thuận lợi, thế còn thủ tục như tôi là nghĩa là già như ở làm ở nhà là thuận lợi hơn cho chúng tôi là tốt hơn.
Bà con vẫn còn theo một cái thói quen là đến trực tiếp để cơ quan hành chính, trụ sở ủy ban để giải quyết những công việc.
Sau đó thì qua cái đề án này thì chúng tôi cũng thấy là có.
Tăng cường cái biện pháp tuyên truyền và làm sao để giảm tối thiểu cái thời gian ngắn nhất và giảm cái thủ tục để bà con tiếp cận những cái công nghệ số.
Triển khai đề án 06, Công an tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo công an 12 huyện, thị xã, thành phố và 235 công an cấp xã tham mưu với Ủy ban nhân dân.
Xây dựng kế hoạch và thành lập tổ công tác ngay từ cấp thôn.
Định kỳ mỗi tuần, các thành viên trong tổ công tác đề án 06.
Của thôn Tiền Vĩ, xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đều tiến hành kiểm tra đánh giá tiến độ công việc đã thực hiện và rà soát các nhiệm vụ tiếp theo.
Tổ 06 thì thực tế đã đi sâu sát đến người dân, bà con đã tuyên truyền thì bà con đã ý thức được và rất phấn khởi về cái công tác của đề án 06 này đưa ra.
Về cái giấy tờ đi lại rồi nó đã cắt giảm được rất nhiều, thuận tiện cho bà con. Rồi những cái thủ tục hành chính rườm rà trước là đã cắt bỏ được rất nhiều.
Với dịch vụ công thì Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban xã cũng đã triển khai sâu rộng đến tất cả các đoàn thể chính trị trong xã, đặc biệt nữa là tuyên truyền cho người dân.
Đấy là cái quan trọng nhất để người dân thấy được cái việc này nó rất là quan trọng để sau này mang lại cái tiện ích cho người dân, giảm những cái thủ tục hành chính.
Và đặc biệt nữa là xã đã triển khai đến các thôn để các thôn có những cái sâu sát và tuyên truyền trực tiếp cho người dân, cái đấy là cái hiệu quả nhất.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đề án 06 đặt ra, lực lượng công an xã đã và đang triển.
Khai giải pháp làm sạch dữ liệu dân cư theo hướng đúng, đủ, sạch, sống và cấp 100% tài khoản định danh điện tử.
Bởi đây được xem là chìa khóa để người dân thực hiện các dịch vụ công trực tuyến theo nguyên tắc, chỉ cần kê khai một lần, cắt giảm tối đa thủ tục hành chính.
Cái địa bàn rộng, dân số gần 14.000 người thì chúng tôi cũng đã chủ động ngay từ ban đầu rà soát rồi điều tra cơ bản các đối tượng trong cái diện quản lý.
Diện cấp căn cước công dân gắn chip điện tử thường xuyên tuyên truyền.
Các hệ thống thông tin truyền thông, rồi các trang fanpage của công an xã cũng như của ủy ban thường xuyên là cùng với các đồng chí trưởng thôn.
Các ban công tác mặt trận của thôn thì mình tuyên truyền trực tiếp đối với người dân.
Qua đó thì đã tạo được những chuyển biến tích cực đối với người dân về cái nhận thức tầm quan trọng đối với việc mà cấp căn cước công dân cũng như gắn mã định danh điện tử.
Hiện Hải Dương đã hoàn thành việc thu thập thông tin của 100% công dân, thực hiện đăng ký tài khoản, phối hợp với Bảo hiểm xã hội.
Phục vụ giải quyết dịch vụ hành chính công và phục vụ giải quyết công tác đăng ký quản lý phương tiện, xử lý vi phạm hành chính cho 5 đơn vị.
Đối với nhóm tiện ích phục vụ giải quyết thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công trực tuyến, Hải Dương cũng đã hoàn thành kết nối phục vụ việc giải quyết 4 thủ tục của ngành công an.
Bao gồm xác nhận số chứng minh nhân dân khi đã cấp thẻ căn cước công dân, thông báo lưu trú, thu tiền nộp phạt xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ qua thiết bị ghi hình và khai báo tạm vắng.
Lãnh đạo Công an thành phố Hải Dương đã giao đội quản lý hành chính phối hợp với công an các phường xã để tiếp tục thực hiện làm sạch dữ liệu dân cư.
Bên cạnh đó thì thực hiện việc cấp căn cước công dân và điện gắn chip và định danh điện tử cho công dân các lứa tuổi, hướng dẫn tập huấn cho công an các phường xã về công tác.
Đăng ký thông báo lưu trú qua cổng dịch vụ công và trong đó gồm có đã hướng dẫn và tập huấn cho công an phường xã và các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Trước tiên là để về công tác thông báo lưu trú đối với các trường hợp đến lưu trú trên địa bàn.
Nhiều dịch vụ công theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an thiết yếu sẽ được triển khai theo tinh thần của đề án 06.
Ngay trong tháng 5 này, Công an tỉnh Hải Dương sẽ hoàn thành và đưa vào triển khai dịch vụ công đăng ký cấp biển số mô tô, xe gắn máy ngay tại cấp xã.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh triển khai việc cấp hộ chiếu điện tử ở dịch vụ công mức độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cổng dịch vụ công của Bộ Công an, kết quả được gửi về tận nhà cho người dân.
Đơn vị đã phân công nhiệm vụ đến từng đội và từng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Trong đó phân công bố trí những cán bộ có kinh nghiệm.
Trình độ hiểu biết về công nghệ thông tin.
Nghiên cứu việc thực hiện các bước quy trình thủ tục cấp lại, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu phổ thông cho công dân trên cổng dịch vụ công.
Theo hướng dẫn của Cục Quản lý xuất nhập cảnh, tích cực tuyên truyền.
Cái tiện ích của các dịch vụ công.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đề án 06 là mục tiêu được Công an Hải Dương đặt ra.
Khẳng định năng lực, trách nhiệm và sự quyết liệt trong từng công việc cụ thể.
Kết quả đó được thể hiện bằng chính những chuyển động số ngay từ cơ sở.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công trực tuyến và các giao dịch điện tử.
Tất cả với tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm.
Vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc kiểm tra, đánh giá công tác triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ tại Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tham dự buổi làm việc còn có các đồng chí lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Lãnh đạo các sở ban ngành là thành viên tham gia thực hiện đề án 06.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã nghe các đồng chí lãnh đạo tỉnh báo cáo tiến độ.
Cũng như quan điểm chỉ đạo của tỉnh trong thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Đồng thời yêu cầu các sở ban ngành của tỉnh nêu lên những khó khăn vướng mắc đang gặp phải.
Ảnh hưởng đến việc triển khai đề án.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao việc thẳng thắn.
Nhìn nhận, đánh giá những tồn tại vướng mắc đang gặp phải trong quá trình thực hiện của tổ công tác của tỉnh.
Cũng như các lực lượng trong tỉnh Khánh Hòa.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, tỉnh Khánh Hòa cần kiểm tra lại lộ trình.
Phân công lực lượng ra soát lại các công việc bị chậm để kịp thời điều chỉnh cho kịp tiến độ của chính phủ.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh phải xây dựng đề án công nghệ.
Đồng thời tìm hướng khắc phục hạ tầng, thiết bị, phần mềm, dữ liệu.
Cổng dịch vụ công trực tuyến của tỉnh, làm sao để những dữ liệu của tỉnh kết nối được với dữ liệu của trung ương.
Công an tỉnh Khánh Hòa cần thường xuyên kiểm tra công tác xây dựng dữ liệu của lực lượng công an xã.
Làm sao đảm bảo bốn yếu tố đúng, đủ, sạch, sống.
Cần phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông đảm bảo vấn đề an ninh an toàn cho hệ thống dữ liệu.
Ngoài ra, tỉnh cần tập trung thực hiện số hóa dữ liệu, đồng thời đảm bảo nguồn ngân sách để thực hiện đề án.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, cùng với việc đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Không để bị động bất ngờ thì lực lượng công an cũng như các lực lượng khác cần có những hành động mạnh mẽ.
Kiên trì, quyết liệt hơn, kịp thời tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc để đẩy nhanh tiến độ triển khai đề án.
Giúp người dân sớm được hưởng lợi.
Từ đề án này.